Còn tại tỉnh Nam Định, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh vừa bắt giữ đối tượng Mai Văn Việt, sinh năm 1973, trú tại xã Giao Nhân, huyện Giao Thủy về tội mua bán trái phép chất ma túy, thu một bánh heroin và một số vật chứng khác.
Việt khai thường đi ô tô khách lên Hà Giang mua từ 1 đến 2 bánh ma túy, vận chuyển về Nam Định để chia nhỏ bán. Khi đối tượng đang xách túi hoa quả có giấu nửa bánh ma túy bước xuống xe khách tại thị trấn Yên Định, huyện Hải Hậu thì bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Nam Định bắt quả tang. Khám nhà Việt tại xã Giao Nhân, huyện Giao Thủy, các trinh sát thu thêm nửa bánh heroin và một số vật chứng khác.